Ngày 26 tháng 9 tại thị trấn Chợ Lầu, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận, Tòa án Nhân dân huyện Bắc Bình mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 15 bị cáo trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra tại xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Theo cáo trạng, vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 6 có rất nhiều người tham gia tụ tập đông người trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn thôn Bình Long, xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình làm mất an ninh trật tự, cản trở giao thông.
Sau khi nghe phần luận tội, chủ tọa phiên tòa đã tuyên các bị cáo phạm tội gây rối trật tự công cộng, đồng thời tuyên phạt Phạm Thanh 4 năm 6 tháng tù giam, xử phạt các bị cáo Đặng Ngọc Tấn, Bùi Thanh Tư, Nguyễn Văn Tiến, Đặng Văn Tuấn 4 năm.
sau khi nghe phần luận tội chủ tọa phiên tòa đã tuyên các bị cáo đặng ngọc tấn bùi thanh tư nguyễn văn tiến đặng văn phạm